cảnh sát xác định mười tường là nhân vật chính trong vụ vận chuyển năm mươi một kg vàng nói trên
sau gần tám tháng bỏ trốn mười tường đã bị cảnh sát bắt giữ
sau khi mười tường bị bắt bảy bị can khác cũng ra đấu thú

Nhưng trên thế giới đây là xu hướng khá phổ biến.
Thời gian gần đây, nhiều đơn vị báo chí Việt Nam đã đi tiên phong trong lĩnh vực này với những tín hiệu tích cực.
Bước đầu cho thấy thu phí đọc báo điện tử là xu thế tất yếu của thời đại công nghệ.
Do đó không phải là chặng đường dễ dàng.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Hiện nay, báo điện tử Việt Nam Plus của Thông tấn xã Việt Nam.
Đã trở thành cơ quan báo chí đầu tiên và duy nhất của Việt Nam thu phí đọc nội dung trên nền tảng digital.
mới đây tạp chí điện tử ngày nay ngày nay trở thành cơ quan báo chí đầu tiên và duy nhất của việt nam
Cũng đã tiến hành thu phí trực tuyến.
Trở thành tạp chí điện tử đầu tiên ở Việt Nam thu phí người đọc.
Có thể nói, việc thu phí báo điện tử là sự tiên phong mở đường cho một xu hướng mới của báo chí Việt Nam hiện đại.
Thu phí bảo trì mặc dù khó khăn nhưng các tòa soạn báo cũng có thể triển khai thực hiện được.
Tờ báo có tính lan tỏa, tờ báo có tính đổi mới, tính sáng tạo.
Tờ báo được giữ được uy tín trong lòng độc giả.
Thì độc giả sẵn sàng cũng sẽ chia sẻ một phần.
Đọc những sản phẩm báo chí chất lượng cao. Cùng với xu hướng này, một số báo hay các tạp chí điện tử khác.
Cũng đang chuyển mình về chất lượng, về nội dung để hướng tới việc thu phí người đọc.
Nhiều lãnh đạo các tòa soạn báo cũng như các nhà báo, phóng viên đều cho rằng.
Dù không phải lúc nào cũng thành công, nhưng đây là hướng đi đúng đắn trong xu thế công nghệ và toàn cầu hóa.
Những cái ý tưởng và cũng đã có một số cơ quan báo chí.
Bắt đầu làm cái mô hình báo chí thu phí và báo chí điện tử thu phí.
Có thể nói đầu tiên là tờ tạp chí Ngày Nay.
Hiện nay thì theo tôi biết là Vietnamnet cũng đang tiến hành.
Ngoài ra còn một vài cơ quan báo chí khác.
Và kể cả bên tôi, bên khi còn là tờ báo.
Cho đến bây giờ chuyển thành tạp chí.
Thì đối với cái người đưa tin, cái tờ báo điện tử.
Bây giờ là tạp chí điện tử Người Đưa Tin.
Thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch.
Từ 10 năm trước, gần 10 năm trước.
Ngay từ khi ra đời.
Sau khoảng 1-2 năm chúng tôi đã có kế hoạch.
Biến nó thành một cái tờ báo điện tử.
Có thu phí ở một số nội dung thông tin.
Đấy là một cái xu hướng tất yếu của báo chí thôi.
Bởi vì trên thế giới thì chúng ta đã biết là New York Times.
Họ đã tổ chức, đã làm cái việc là thu phí điện tử.
Và họ đã có một cái doanh thu còn vượt cả.
Cái doanh thu của quảng cáo.
Đấy là một cái xu hướng mà tất cả các báo.
Tất cả các báo của các quốc gia.
Và kể cả các tờ báo của Việt Nam.
Đều hướng đến xu hướng đấy.
Và mong muốn thực hiện được điều đấy.
Để mình các tờ báo không còn phải lệ thuộc vào.
Một số báo được ngân sách.
Hay một số báo thì đang lệ thuộc rất nhiều về quảng cáo.
Thì cái xu hướng đấy là một cái xu hướng mở ra.
Để cho các tờ báo có thể là tiến tới.
Được tự chủ cái tài chính của mình.
Thưa quý vị.
Dù còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Song việc triển khai thu phí đọc báo điện tử.
Cho thấy có nhiều tiềm năng.
Khi không ít độc giả sẵn sàng trả phí.
Để tiếp cận thông tin được sàng lọc.
Xác định đây là xu thế của báo chí hiện đại.
Song báo chí cũng phải xác định.
Đương đầu với không ít thách thức.
Khi tham gia vào sân chơi này.
Thu phí báo điện tử online.
Em thấy khả thi và đồng tình với việc này.
Vì thứ nhất là nó nâng cao.
Cái chất lượng đánh giá của bạn đọc.
Đối với các tòa soạn báo.
Thứ hai là thời đại công nghệ 4.0 này phát triển.
Mọi người sẽ sử dụng và đọc tin tức báo điện tử.
Nhiều hơn báo giấy.
Một phần là đánh giá chất lượng.
Hoặc là thu thêm phí đấy.
Cũng sẽ nó là một cái nguồn động viên tích cực.
Để cho các cái phóng viên.
Hoặc các tòa soạn báo là có thêm động lực.
Để phát triển.
Không có cách nào khác.
Là báo chí sẽ phải làm nội dung của mình.
Đúng với nghĩa của nội dung thông tin báo chí.
Cung cấp cho bạn đọc.
Những cái nội dung mà.
Chỉ có báo chí.
Với đội ngũ.
Có kỹ năng.
Có trình độ.
Có nhiệm vụ.
Có chức năng và được pháp luật.
Và được nhà nước bảo hộ.
Và cho phép.
Làm những cái việc rồi.
Mới làm được những cái nội dung thông tin.
Nó chính xác, xác thực, nó sâu sắc.
Nó có góc nhìn, nó có bản sắc.
Và nó có giá trị.
Thì đến lúc đó báo chí mới bán được.
Tâm lý của người Việt Nam.
Người ta hay nói đùa là thích.
Chơi xài đồ chùa.
Đọc báo chùa.
Báo bao cấp.
Thứ hai nữa là chưa có thói quen.
Bỏ tiền ra để mua thông tin.
Người ta mua những cái gì có thể cầm trên tay được.
Dùng được nhưng mà cần phải làm.
Mà tôi rất ủng hộ.
Và tôi nghĩ ở nước ngoài làm được thì ta không có lý do gì không làm được.
Thay đổi thói quen người đọc.
Làm thế nào giữ chân họ?
Thì chất lượng nội dung phải là hàng đầu.
Đó phải là những bài viết thực sự chuyên sâu.
Có tính phân tích, dự báo.
Có tính độc quyền, hấp dẫn.
Bên cạnh đó, hãy đặt độc giả vào vị trí trung tâm.
Xác định nhu cầu của độc giả.
Có phương thức thanh toán dễ dàng.
Thu phí báo chí điện tử.
Thì nó cũng rất là tốt.
Bởi vì thời đại nó 4.0.
Thế là cái việc.
Đọc báo, thu phí.
Thì là nó cũng tôi thấy là.
Nhất trí trong cái vấn đề.
Thời đại này thôi.
Cái việc mà thu phí.
Đối với các cái hoạt động.
Tin tức nói chung.
Cũng như đối với báo điện tử nói riêng.
Là một việc làm cần thiết.
Cái việc mà thu phí đó.
Nó phải có một cái tiến trình.
Và nó cũng đòi hỏi.
Các cái báo điện tử.
Phải tự hoàn thiện mình.
Bởi vì rõ ràng là.
Nếu như anh chỉ là những cái tin lấy lại.
Và xào xáo một chút ấy.
Thì rõ ràng cái việc thu phí nó không.
Gọi là xứng đáng.
Mức thu phí 5.000 đồng cho một bài báo.
Hay 10.000 đồng một tuần.
đồng một tháng.
Để tiếp cận thông tin chất lượng.
Đều quá nhỏ so với công sức và trí tuệ.
Mà các nhà báo.
Và tòa soạn bỏ ra.
Đây là việc cần thiết.
Điều này không chỉ đơn thuần thể hiện sự trân trọng.
Những giá trị lao động của nhà báo.
Mà còn để họ thấy được trách nhiệm của mình.
Với bạn đọc và tác phẩm của mình.
Đồng thời khắc phục tình trạng vi phạm bản quyền báo chí.